Tạp chí Forbes của Mỹ vừa công bố danh sách 10 điểm lặn đẹp nhất thế giới năm 2000.
Với vẻ đẹp tự nhiên và những dạng san hô nhiều màu sắc.
Đảo Cá Voi, thành phố Nha Trang đã được đưa vào danh sách này.
Đảo Cá Voi thuộc Vịnh Vân Phong, cách trung tâm thành phố Nha Trang khoảng 100 km.
Giới thiệu về hòn đảo này, tạp chí Forbes viết.
Nhiệt độ nước tại đảo Cá Voi trung bình ở mức khoảng 28 độ.
Với những dạng san hô mềm tựa như ẩn chứa những viên đá quý.
Khiến việc bơi lặn nơi đây trở nên cực kỳ thú vị.
Đây là một trong những điểm đến quen thuộc của du khách khi lặn chèo thuyền.
Đảo có tên là cá voi do loài cá này thường về đây kiếm ăn từ tháng 4 đến tháng 7 hàng năm.